Mở rộng vụ sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm ở tp hcm và nhiều tỉnh thành.
Công an huyện Hóc Môn cùng với các phòng nghiệp vụ Công an tp Hồ Chí Minh đã khám xét trung tâm đăng kiểm.
Xe cơ giới 5014D ở cụm C1 khu công nghiệp Khánh Đông, quốc lộ 22, xã Xuân Thới Sơn, huyện Hóc Môn.
Đến nay, cơ quan công an đã khám xét 12 trung tâm đăng kiểm, trong đó 7 trung tâm đăng kiểm.
Của tp hcm và 5 trung tâm đăng kiểm của các tỉnh thành, đã khởi tố 43 bị can về các tội.
Môi rời hối lộ, đưa hối lộ, nhận hối lộ, giả mạo trong công tác.
Hiện Công an tp Hcm tiếp tục điều tra làm rõ sai phạm xảy ra tại các trung tâm đăng kiểm.
Và trách nhiệm trong công tác quản lý nhà nước, công tác thanh tra, kiểm tra.
Trường hợp nếu có sai phạm thì sẽ xử lý nghiêm theo quy định.
Trước đó trong ngày 28 tháng 12, Công an tp Hồ Chí Minh chủ trì phối hợp với công an.
Thành phố Hà Nội, các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an đã khám xét trụ sở Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Tại địa chỉ 18 đường Phạm Hùng, phường Mỹ Đình, quận Nam Tử Liêm, thành phố Hà Nội.
Quá trình khám xét, công an thu giữ nhiều tài liệu, hồ sơ, máy móc và theo điều tra ban đầu.
Từ việc phát hiện nhiều xe không đảm bảo an toàn kỹ thuật như cơi nới thùng.
Không đảm bảo các tiêu chuẩn an toàn nhưng vẫn được cấp giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật.
Và bảo vệ môi trường xe cơ giới.
Công an tp hcm đã điều tra phát hiện dấu hiệu tội phạm tại nhiều trung tâm đăng kiểm.
Ở tp hcm và một số tỉnh thành.